Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ Tư ngày 28 tháng 9, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Phú Yên tổng kết việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10. Cần nâng cao giá trị gia tăng trong sản xuất nông nghiệp. Trong phần tin quốc tế, bầu cử Mỹ, hai ứng cử viên hài lòng sau cuộc tranh luận đầu tiên. Mỹ trừng phạt công ty Trung Quốc liên quan đến chương trình hạt nhân Triều Tiên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã tham gia khởi xướng, lãnh đạo phong trào Duy Tân, góp phần khơi dậy phong trào yêu nước rộng khắp.
Mở ra cách thức cứu nước mới.
Trên cương vị là Viện trưởng Viện Dân biểu Trung Kỳ và chủ nhiệm kiêm chủ bút báo Tiếng Dân.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng đã tích cực đấu tranh đòi quyền lợi cho dân cho nước.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công, cụ Huỳnh Thúc Kháng được mời tham gia chính phủ lâm thời.
Với cương vị Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Năm 1946, khi Chủ tịch Hồ Chí Minh sang thăm Pháp, cụ được giao giữ quyền Chủ tịch nước.
Ngày 21 tháng 5 năm 1947, do tuổi cao sức yếu và lâm bệnh nặng.
Cụ Huỳnh qua đời tại thôn Phú Bình, xã Hành Phong.
Nay là thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Thưa quý vị và các bạn.
Nông sản Việt Nam hiện đang chịu.
Sự cạnh tranh gay gắt.
Các mặt hàng thế mạnh như là cà phê, lúa gạo hay là hồ tiêu.
Cũng đang bị sụt giảm mạnh về giá trị xuất khẩu.
Điều này đòi hỏi ngành nông nghiệp cần phải nhanh chóng tổ chức lại sản xuất.
Áp dụng khoa học kỹ thuật vào nông nghiệp, giảm tối đa chi phí đầu vào.
Và nâng cao giá trị sản phẩm đầu ra để phát triển bền vững.
Việt Nam nằm trong nhóm 5 quốc gia xuất khẩu lớn nhất về thủy sản, gạo, cà phê, chè.
Hạt điều, hạt tiêu đen, cao su và sắn.
Hàng năm, nông nghiệp đóng góp khoảng 20% GDP cho nền kinh tế.
Tuy nhiên, theo báo cáo phát triển Việt Nam 2016 do Ngân hàng Thế giới vừa công bố ngày 27 tháng 9.
Tăng trưởng nông nghiệp của Việt Nam không bền vững và có dấu hiệu suy giảm.
Tỷ suất lợi nhuận của nông dân sản xuất còn thấp, tỷ lệ thiếu việc làm trong lao động nông nghiệp còn cao.
Chất lượng sản phẩm và an toàn thực phẩm thấp.
Trình độ sáng tạo công nghệ và thể chế còn yếu.
Tăng trưởng nông nghiệp chủ yếu dựa trên tài nguyên sẵn có như đất, nước và lao động.
Nhưng cả ba yếu tố này đều đang có dấu hiệu suy giảm.
Đã đến lúc Việt Nam không thể làm nông nghiệp theo cách cũ được nữa, tốc độ tăng trưởng đã giảm sút.
Nông nghiệp dễ bị tổn thương trước các hiểm họa thời tiết và nông nghiệp cũng tác động vào môi trường nghiêm trọng.
Cần thay đổi để vượt qua những thách thức này, đặc biệt phải nâng cao chất lượng nông sản.
Thay vì chạy theo số lượng như vậy mới đảm bảo được yếu tố gia tăng giá trị trong sản xuất cho người nông dân.
Theo các chuyên gia, nông nghiệp Việt Nam đang ở ngã ba đường bởi bị cạnh tranh về nhân công.
Tài nguyên đất và nước do quá trình đô thị hóa, phát triển công nghiệp và dịch vụ.
Trong khi đó, đầu tư của nhà nước vào nông nghiệp lại hạn chế, chỉ chiếm khoảng 6%.
Tỷ lệ doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp cũng chỉ chiếm 1%.
Nên đã không tạo được sự đột phá cho phát triển nông nghiệp.
Vì vậy, để nông nghiệp phát triển bền vững theo hướng nâng cao giá trị, giảm đầu vào.
Đòi hỏi các nút thắt về đất đai, vốn, khoa học công nghệ phải được tháo gỡ.
Trong báo cáo Việt Nam 2035 thì cái chương về kinh tế của chúng tôi cũng đã nêu vấn đề này.
Và cũng đã nêu thẳng là đất đai đang là một cái nút nghẽn của Việt Nam cho cả sự phát triển nông nghiệp.
Cũng như phát triển của các ngành khác và phát triển của khu vực tư nhân.
Cho nên đấy nó là một nút thắt mà rất cần nhìn thẳng vào.
Để tháo gỡ. Không phải là ngay lập tức bây giờ, nhưng mà ít nhất bây giờ phải xem xét.
Để trong một vài năm nữa có thể sửa đổi điều chỉnh lại như thế nào cho nó hợp lý.
Các chuyên gia của Ngân hàng Thế giới khuyến cáo, để nông nghiệp phát triển bền vững.
Việt Nam cần nâng cao chất lượng sản phẩm, an toàn thực phẩm.
Theo hướng đầu tư chế biến sâu thay vì chỉ sản xuất nguyên liệu như hiện nay.
Bên cạnh đó, chính phủ Việt Nam cần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Tăng cường các biện pháp ưu đãi, hợp lý hóa cung cấp dịch vụ để qua đó khuyến khích phát triển nông nghiệp xanh.
Đẩy mạnh áp dụng các công cụ chính sách nhằm quản lý rủi ro trong nông nghiệp.
Và kiến tạo môi trường phát triển doanh nghiệp nông nghiệp. Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác, tăng cường phòng chống dịch bệnh nguy hiểm và dịch bệnh mùa.
Cách làm hay ở Trí Tiên, Thanh Ba, Phú Thọ trong xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị và các bạn, chiều qua ngày 27 tháng 9.
Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo về dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Theo đó, nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế của luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước hiện hành.
Việc ban hành luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi hiện nay là cần thiết.
Với tên gọi của dự.
Án luật để phù hợp với điều 53 Hiến pháp năm 2013, Bộ luật dân sự năm 2015.
Chính phủ đã trình Quốc hội cho đổi tên của dự án luật là Luật Quản lý sử dụng tài sản công.
Dự thảo luật quản lý sử dụng tài sản công gồm 10 chương.
Trong đó 5 chương quy định về các vấn đề chung và 5 chương quy định chế độ quản lý sử dụng đối với từng loại tài sản công.
Luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi sẽ tiếp tục thể chế hóa chủ trương.
Quan điểm của Đảng về xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật nhà nước.
Xây dựng những nguyên tắc chung nhất trong quản lý, sử dụng tài sản công.
Theo hướng bao quát đầy đủ phạm vi, đối tượng, nội dung liên quan đến quản lý, sử dụng tài sản công.
Bên cạnh đó, luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi tạo lập cơ sở pháp lý để quản lý chặt chẽ.
Sử dụng tiết kiệm tài sản công, ngăn chặn đẩy lùi thất thoát, lãng phí, tham nhũng và những hành vi khác xâm phạm tài sản công.
Khai thác tài sản công hợp lý, hiệu quả gắn với việc huy động các nguồn lực của xã hội để cùng nhà nước đầu tư phát triển.
Khai thác tài sản công để tạo lập nguồn lực tài chính đóng góp có hiệu quả vào phát triển kinh tế xã hội.
Cũng trong ngày 27 tháng 9, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến phòng chống dịch bệnh nguy hiểm và dịch bệnh mùa thu đông.
Với các điểm cầu là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang và Tây Nguyên.
Tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp trên thế giới và Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ khi các bệnh nguy hiểm như.
Sốt xuất huyết, sốt rét và các bệnh mới xuất hiện như Ebola, MERS-CoV, Zika luôn có nguy cơ cao xâm nhập, bùng phát.
Nếu không triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Theo dự báo của Cục Y tế Dự phòng, bệnh do virus Zika có thể tăng số trường hợp mắc trong thời gian.
Tới, bệnh sốt xuất huyết vẫn diễn biến phức tạp đến hết mùa mưa, nhất là ở khu vực miền Nam và Tây Nguyên.
Bệnh sốt rét do ký sinh trùng sốt rét kháng thuốc có nguy cơ lan rộng ở một số tỉnh.
Bệnh tay chân miệng có thể gia tăng và bệnh cúm diễn biến phức tạp trong mùa thu đông.
Các bệnh có vaccine tiêm chủng phòng bệnh, nếu không thực hiện tiêm chủng đầy đủ và quản lý tốt đối tượng tiêm chủng vẫn có thể xảy ra dịch.
Trước tình hình đó, Bộ Y tế đã chủ động chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống dịch, tiến hành các giải pháp giám sát và đáp ứng dịch.
Các giải pháp giảm tử vong, tập huấn nâng cao năng lực chẩn đoán và điều trị cho bệnh viện các tuyến, đồng thời đẩy mạnh truyền thông, giáo dục sức khỏe cho nhân dân.
Hành động vì môi trường đô thị xanh là chủ đề của chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2016 tại Việt Nam.
Tại thành phố Tam Kỳ, Quảng Ngãi, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân thu gom rác thải hưởng ứng chiến dịch.
Sự kiện này đã thu hút hơn 1.000 cán bộ đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh tham gia.
Với chủ đề Hãy hành động vì môi trường đô thị xanh, bền vững, chương trình năm nay thu hút gần 1.500 cán bộ công chức.
Lực lượng vũ trang và các em học sinh trên địa bàn huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị tham dự.
Hiện tại, tỉnh Quảng Trị có 13 đô thị, bao gồm một thành phố, một thị xã và 11 thị trấn.
Tỷ lệ dân cư sử dụng nước sạch là 86%.
Tuy nhiên, hiện tại Quảng Trị mới chỉ có 2 trên 13 đô thị được đầu tư hệ thống thu gom, xử lý nước thải sinh hoạt.
Vì vậy, cùng chung mục tiêu phát triển quốc gia, Quảng Trị sẽ phấn đấu phát triển kinh tế theo định hướng kinh tế xanh, bền vững.
Quảng Trị cũng là một trong bốn tỉnh chịu ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển do công ty Formosa Hà Tĩnh gây ra.
Tại buổi lễ phát động, tỉnh Quảng Trị đã kêu gọi mọi tầng lớp nhân dân tham gia làm sạch môi trường biển.
Sau lễ phát động, gần 1.500 cán bộ công chức, lực lượng vũ trang và các em học sinh trên địa bàn huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã triển khai thu gom rác thải, làm sạch môi trường tại khu vực bãi tắm Cửa Việt.
Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt khẩn cấp 6 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, làm một trưởng công an xã và ba người khác trọng thương.
Các đối tượng gồm Huỳnh Tấn Tây 30 tuổi, Nguyễn Tấn Đức, Huỳnh Trọng Sơn, Phạm Văn Định 22 tuổi.
Nguyễn Văn Kiên 21 tuổi và Phạm Đức Nhân 23 tuổi, cùng ngụ thôn Phước Lộc, xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa.
Mặc dù được cấp cứu tại bệnh viện địa phương, nhưng do các vết thương quá nặng.
Riêng ông Toàn bị chém nứt sọ dài hơn 2 cm và bị đâm thủng phổi.
Cả 4 nạn nhân đã được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh điều trị.
Tại cơ quan điều tra, Huỳnh Tấn Tây và các đối tượng khai nhận đã dùng phương tiện nhạc sống lưu động kéo nhau đi hát dạo trong khu vực.
Và lấy cớ vận động quyên góp tiền của một số hộ dân để ủng hộ đội bóng của xã, sau đó tiêu xài nhậu nhẹt.
Khi nghe nhân dân phản ánh, ông Trần Trọng Toàn, trưởng công an xã Hòa Tâm đã gửi giấy mời Huỳnh Tấn Tây đến trụ sở để nhắc nhở.
Tây không đến mà tổ chức ăn nhậu rồi kích động các đối tượng trên chuẩn bị hung khí tìm đến nhà ông Toàn để trả thù, gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, ngày 26 tháng 9, Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã tặng giấy khen đột xuất cùng phần thưởng 20 triệu đồng.
Cho hai tập thể và 5 cá nhân được công an huyện Đông Hòa vì đã khẩn trương điều tra truy bắt nhóm côn đồ nguy hiểm do Huỳnh Tấn Tây cầm đầu.
Mời quý vị cùng chuyển sang một thông tin về thể thao.
Ngày thi đấu thứ ba của Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5, đoàn thể thao Việt Nam đã đem lại khá nhiều niềm vui cho người hâm mộ.
Khi vận động viên ở môn cầu mây, điền kinh, đá cầu, kuras đều mang về huy chương vàng cho nước chủ nhà.
Ngày hôm nay, Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 tiếp tục thi đấu các môn bóng bãi biển, kabaddi, cầu mây, jiu-jitsu, đá cầu, bi sắt, thể hình, bóng gỗ.
Ở nội dung bộ ba nữ môn cầu mây bãi biển, các cô gái Việt Nam đã xuất sắc giành thắng lợi 2-0 trước Myanmar để mang về chiếc huy chương vàng thứ 10 cho đoàn thể thao Việt Nam.
Đây là huy chương vàng đầu tiên của cầu mây Việt Nam trên đấu trường quốc tế kể từ năm 2000.
Hôm nay là ngày ra quân thắng lợi của môn đá cầu, vốn là thế mạnh của đoàn Việt Nam.
Với ba huy chương vàng ở các nội dung đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ.
Theo sát đoàn Việt Nam trong môn đá cầu là đoàn Trung Quốc, vốn là đối thủ tranh chấp huy chương với Việt Nam tại các giải đá cầu thế giới.
Trong ngày 27 tháng 9, thành tích của đoàn thể thao Việt Nam còn được nâng lên với huy chương vàng của Lê Tú Trinh, nội dung chạy 60 m và Bùi Thị Thu Thảo, nội dung nhảy sao của môn điền kinh, Nguyễn Thị Lan với môn Kurat và huy chương vàng dành cho đội tuyển nữ ở môn cầu mây.
Tính đến 19 h ngày 27 tháng 9, đoàn Thái Lan vẫn giữ vị trí nhất toàn đoàn với 44 huy chương các loại, trong đó có 18 huy chương vàng.
Xếp vị trí thứ hai, đoàn thể thao Việt Nam đã giành được 57 huy chương, trong đó có 17 huy chương vàng, 17 huy chương bạc và 23 huy chương đồng.
Vị trí thứ ba là đoàn Trung Quốc với 25 huy chương.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, xây dựng nông thôn mới là chương trình mục tiêu tầm cỡ quốc gia, nhưng người thực hiện lại chính là những người nông dân một nắng hai sương trên đồng ruộng.
Dù còn nhiều khó khăn, trở ngại, nhưng nếu có những bước đi, những cách làm sáng tạo ngay từ cơ sở, phù hợp với điều kiện cụ thể của từng địa phương, phát huy được trí tuệ người dân thì mục tiêu lớn sẽ thành hiện thực.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ đã cho thấy cái mới, cái hay luôn nảy sinh từ trong khó khăn ở cơ sở.
Xuất phát điểm là một xã miền núi đặc biệt khó khăn của huyện Thanh Ba, nhưng sau 5 năm thực hiện chương trình nông thôn mới, bộ mặt của xã Chí Tiên đã có nhiều thay đổi.
Không tạo áp lực về nông thôn mới cho người dân, mà ngược lại, cấp ủy chính quyền xã chú trọng công tác tuyên truyền, khuyến khích người dân áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất hàng hóa.
Tạo sự liên kết dịch vụ sản xuất, tìm đầu ra cho sản phẩm từ việc nhân rộng mô hình phát triển kinh tế trang trại.
Kể từ khi xã có chủ trương chuyển đổi mô hình sản xuất nông nghiệp, bà Vũ Thị Hào đã mạnh dạn liên kết với một công ty của Thái Lan mở trang trại nuôi lợn giống tập trung quy mô lớn.
Chỉ mới đi vào hoạt động hơn một năm nay, nhưng mô hình chăn nuôi của bà Vũ Thị Hảo đã có tới gần 2.000 con lợn.
Mỗi năm cho ra hai lứa, tương đương với 800 tấn xuất đi các tỉnh như Hải Dương, Hải Phòng, Hòa Bình, Thái Bình.
Cái này là do các cấp từ xã đến huyện giúp đỡ về thủ tục hành chính là tạo điều kiện cho bà con nông dân mình chuyển đổi từ đất trồng rừng.
Chuyển sang đất nông nghiệp và chuyển sang đất mô hình trang trại và tạo điều kiện cho bà con nông dân mình tất cả các thủ tục hành chính không gây phiền hà cho bà con.
Một cái tạo điều kiện cho hết lòng bà con nông dân để bà con nông dân phát triển một mô hình mới tập trung, quy mô lớn và mang tính chất là phát triển quy mô cho cộng đồng.
Với địa hình một xã vùng cao, nhiều thửa ruộng nhỏ lẻ nằm trên các sườn đồi.
Việc dồn điền đổi thửa không hiệu quả nên xã đã đổi hướng, khuyến khích người dân phát triển kinh tế trang trại.
Chuyển dần từ sản xuất nhỏ lẻ sang sản xuất hàng hóa tập trung quy mô lớn, nâng cao năng suất và sức cạnh tranh.
Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp, đặc biệt là Đại hội Đảng bộ xã Tri Tiên nhiệm kỳ 2015-2020 với cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Bước đầu chúng tôi mới đạt được có 5 tiêu chí, nhưng đến nay thì cơ bản chúng tôi hoàn thành được 19 tiêu chí.
Riêng về những mô hình chăn nuôi thì ở trên địa bàn xã thì chúng tôi mới tạo điều kiện cho gia đình chị Hảo.
Cũng đưa cái mô hình chăn nuôi lợn với quy mô lớn.
Để vào sản xuất, xã thì cũng đã tạo điều kiện về đất đai và các thủ tục chuyển đổi mục đích theo đúng quy trình của pháp luật.
Chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi của xã được người dân rất ủng hộ.
Tuy nhiên, họ vẫn lo lắng về khả năng thực hiện và sử dụng vốn có hiệu quả.
Ông Hà Việt Hùng thuộc khu 6 xã Trí Tiên có 0,8 hectare đất trồng trọt.
Trước đây trồng lúa, ngô cùng một số cây ngắn ngày nhưng hiệu quả không cao. Ông chuyển.
Trồng bưởi và táo.
Mặc dù nhận được nhiều sự quan tâm, khích lệ của Đảng ủy cũng như chính quyền địa phương.
Nhưng ông vẫn bày tỏ lo ngại khi bắt đầu quá trình chuyển đổi này.
Cái chuyển đổi này thì tất yếu là từ một cái cũ sang cái mới.
Thì báo cáo với các anh là có rất nhiều những cái khó khăn.
Thứ nhất, về khoa học kỹ thuật là người nông dân đã kém về tri thức rồi.
Sau đó đến vấn đề về môi trường và địa hình.
Vùng này là không phải vùng bưởi, không phải vùng đất của bưởi.
Nhưng chúng tôi cũng đang cố tìm kiếm các khoa học kỹ thuật để đưa nó vào cái vùng quê này.
Để nó phù hợp với cái điều kiện hoàn cảnh của những người nông dân ở cái địa bàn vùng Trung du Phú Thọ này.
Đảng và Nhà nước, cơ quan ngân hàng đã giúp đỡ nông dân quá nhiều.
Nhưng thực ra nếu như làm vốn vay thì rất dễ, nhưng cái vốn ấy thực hiện như thế nào?
Đấy là một vấn đề cực kỳ quan trọng.
Để giải quyết những băn khoăn lo lắng của người dân.
Ủy ban nhân dân xã đã đưa ra những biện pháp cụ thể nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Giúp bà con yên tâm phát triển kinh tế trang trại.
Chúng tôi cũng định hướng cho bà con.
Chủ yếu là đưa các tiến bộ khoa học kỹ thuật và địa phương áp dụng vào sản xuất.
Để đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Tạo điều kiện cho bà con nhân dân vay vốn sản xuất bằng các nguồn vốn của nhà nước.
Và liên hệ với các cơ sở dạy nghề để đào tạo, mở các lớp đào tạo, tập huấn cho bà con nông dân.
Từ cái khâu trồng, chăm sóc và bảo vệ cây nông nghiệp.
Và sử dụng phân bón.
Tới đây thì chúng tôi cũng tiếp tục là hướng cho bà con để chuyển đổi cách nghĩ, cách làm.
Để đem lại cái hiệu quả cao trong một cái đơn vị diện tích đối với sản xuất nông nghiệp.
Có thể thấy sự phát triển của mô hình kinh tế trang trại đã góp phần quan trọng.
Trong việc giải quyết những vấn đề mà kinh tế hộ gia đình trước đây không thể thực hiện được.
Những kết quả ban đầu này cũng là một động lực để cấp ủy, chính quyền và nhân dân trong xã.
Cùng chung tay thực hiện tốt quy hoạch tổng thể phát triển nông nghiệp tỉnh Phú Thọ.
đến năm 2020 theo tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18.
Đáng chú ý hơn cả, đó là việc tập trung vận động, thay đổi tư duy trong sản xuất nông nghiệp.
Cho người nông dân đã cho thấy một hướng đi đúng đắn của Ban Chấp hành Đảng bộ xã Tri Tiên.
Trong phần tin quốc tế, bầu cử Mỹ, hai ứng cử viên hài lòng sau.
Trừng phạt công ty Trung Quốc liên quan đến chương trình hạt nhân Triều Tiên. Ngay sau cuộc tranh luận đầu tiên, cả hai ứng cử viên Donald Trump và Hillary Clinton đều bày tỏ hài lòng với phần thể hiện của mình và tự tin sẽ làm tốt hơn nữa trong chặng nước rút ở phía trước. Ngay sau cuộc tranh luận nảy lửa, bà Hillary cùng chồng là cựu Tổng thống Bill Clinton.
Đã gặp gỡ những người ủng hộ trong bữa tiệc ăn mừng tại Westbury, New York.
Phát biểu tại đây.
Bà cho biết tâm trạng của bà rất tốt và cuộc tranh luận đã diễn ra tốt đẹp.
Bà kêu gọi những người ủng hộ tiếp tục giúp bà giành chiến thắng.
Đặc biệt tại các bang chiến lược Pennsylvania, Ohio và New Hampshire.
Dự kiến bà Clinton sẽ đến bang North Carolina vào ngày 30 tháng 9 để vận động tranh cử.
Về phần mình, như thường lệ, ông Donald Trump tiếp tục tỏ ra tự tin.
Cho rằng mình đã thắng đối thủ trong một số vấn đề tranh luận.
Cho đến trước ngày bầu cử mùng 8 tháng 11.
Bà Clinton và ông Trump sẽ còn hai cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình nữa. Các cơ quan chính phủ Mỹ vừa liệt một công ty thương mại Trung Quốc vào danh sách đen với cáo buộc là có liên quan đến chương trình hạt nhân Triều Tiên. Hàn Quốc đã ngay lập tức hoan nghênh bước đi mới của Mỹ nhằm siết chặt nguồn tài chính tài trợ của Bình Nhưỡng sau vụ thử hạt nhân lần thứ 5 của Triều Tiên vào hôm 9 tháng 9 vừa qua. Thông báo của Bộ Tài chính Mỹ cho biết đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với công ty phát triển công nghiệp Hồng Trường Đan Đông có trụ sở tại thành phố biên giới.